Đội ngũ doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội đã và đang ngày càng khẳng định vai trò nòng cốt, tiên phong.
Trong công cuộc xây dựng và phát triển thủ đô, hiện đóng góp trên 40% GDP cho thành phố.
Đó là thông tin vừa được Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội công bố.
Tính riêng quý 1 năm 2024, tổng sản phẩm trên địa bàn của thành phố Hà Nội tăng 5,5%.
Các ngành duy trì tăng trưởng cao hơn cùng kỳ.
Qua 29 năm, lực lượng doanh nghiệp vừa và nhỏ của thủ đô Hà Nội đã phát triển không ngừng.
Khi chiếm từ 80% lên đến 98,2% tổng số doanh nghiệp đăng ký thành lập.
Tạo việc làm cho 55,1% lao động, đến nay đóng góp trên 40% GDP cho thành phố.
Với vai trò nòng cốt tiên phong trong công cuộc xây dựng và phát triển thủ đô.
Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội đã hoạt động được 29 năm.
Đã có hơn 10.000 doanh nghiệp hội viên, một văn phòng đại diện phía Nam.
Trung tâm trực thuộc, 23 chi hội, câu lạc bộ hội viên liên kết.
Nhân kỷ niệm 29 năm ngày thành lập 15 tháng 5 năm 1995, 15 tháng 5 năm 2024.
Đảng bộ Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ trao tặng huy hiệu.
Cho các đồng chí đảng viên đủ 30 năm, 40 năm, 45 năm tuổi Đảng.